Mặc dù ảnh hưởng của bão và áp thấp nhiệt đới, nhưng sản lượng khai thác thủy hải sản trong tháng 8 vừa qua tại thành phố Đà Nẵng khá ổn định.
Hoạt động khai thác biển trong tháng 8 năm nay bị ảnh hưởng của cơn bão số 3 và số 4, nhưng sản lượng khai thác hải sản vẫn đạt trên 28.200 tấn, tăng 3% so với cùng kỳ năm trước.
Các nghề khai thác của ngư dân thành phố tập trung chủ yếu ở nghề câu, lưới vây, lưới kéo.
Các cấp các ngành tại thành phố tiếp tục thực hiện chính sách hỗ trợ thủy sản, ngư lưới cụ phù hợp với mùa vụ và ngư trường đánh bắt đã giúp ngư dân khai thác được sản lượng khá, với nhiều sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Bên cạnh đó, hoạt động nuôi trồng thủy sản trên địa bàn trong tháng 8 cũng khá thuận lợi, sản lượng cá tôm nuôi ước đạt 737 tấn, tăng 3,7% so với cùng kỳ năm 2018.